Tổng thống Nga Vladimir Putin mới đây đã cảnh báo các lực lượng bên ngoài về việc can thiệp vào cuộc xung đột hiện nay tại Ukraine.
Cam kết sẽ có phản ứng nhanh chóng đối với những hành động này và sẽ sử dụng vũ khí tiên tiến nhất của Moscow.
Phát biểu trước các nhà lập pháp Nga tại Moscow, Tổng thống Putin khẳng định.
Nếu ai đó quyết định can thiệp vào các sự kiện đang diễn ra từ bên ngoài và tạo ra các mối đe dọa chiến lược không thể chấp nhận được đối với Nga.
Thì họ nên biết rằng các đòn tấn công đáp trả của chúng ta sẽ nhanh như chớp.
Chúng ta có tất cả các công cụ để làm điều này. Chúng ta sẽ sử dụng chúng nếu cần thiết.
Транспорт, торговля, Tuần trước, Nga đã phóng thử thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa RS-28 Sarmat tối tân.
Có thể vượt qua bất kỳ hệ thống phòng không nào hiện có nhờ tốc độ cực cao và khả năng cơ động liên tục trong khi bay.
Moscow cũng vừa công bố video triển khai hệ thống tên lửa Iskander.
Có tầm bắn.
Lên tới 500 km ở Ukraine.
Các nước phương Tây đã tích cực cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Trong đó có hệ thống tên lửa phòng không, xe bọc thép và pháo.
Kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột với Nga. Họ cũng áp đặt các biện pháp trừng phạt khắc nghiệt.
Nhằm làm giảm khả năng của Nga trong việc tài trợ cho chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Tuy nhiên, cho đến nay, Mỹ vẫn loại trừ việc tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Can dự trên bộ hoặc áp đặt khu vực cấm bay tại Ukraine.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm qua 27 tháng 4 cũng nhận định trước Thượng viện Mỹ.
Rằng việc có mở rộng xung đột với Nga ra ngoài biên giới hay không là phụ thuộc vào quyết định của Ukraine.